Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của Dương Văn Thế ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, sáng ngày 8 tháng 9, người dân đi qua đường liên xã thuộc thôn Hiệp Thuận, xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Thì phát hiện một thi thể được che đậy bằng bạt dứa nằm ven đường đang trong quá trình phân hủy mạnh.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, lực lượng công an xác định đây là vụ giết người.
Nạn nhân là phụ nữ, trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Bá Thiện.
Sau 24 giờ khẩn trương điều tra, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ hung thủ gây ra vụ án trên là Dương Văn Thế.
Tại cơ quan điều tra, Thế khai nhận toàn bộ hành vi giết người.